Việt Nam có thêm 504 ca mắc COVID-19, trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 271 ca, Đồng Tháp 99, Bình Dương 92, Phú Yên 16, Long An 8, Nghệ An 3. Các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội, Trà Vinh mỗi tỉnh 2, Lạng Sơn, Hưng Yên, An Giang mỗi tỉnh là 1. Trong đó 462 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là.
1.029 ca. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 vào sáng ngày hôm nay,
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng đã chủ trì phiên họp trực tuyến.
Với các sở ngành, quận huyện, phường xã để tiếp tục triển khai các biện pháp nhanh chóng.
Khoanh vùng dập dịch.
Với diễn biến của dịch bệnh, ông Chử Xuân Dũng đề nghị huyện Mỹ Đức khẩn trương.
Chuyển các trường hợp F1 đi cách ly tập trung, F2 cách ly tại nhà.
Và phải có phân công tổ dân phố giám sát chặt.
Việc tổ chức thi phải ra soát đảm bảo an toàn các điểm thi.
Liên quan đến các trường hợp tại huyện Đông Anh, lãnh đạo thành phố yêu cầu huyện.
Tiếp tục truy vết khẩn trương, không bỏ sót, phân loại các đối tượng có nguy cơ.
Đồng thời có cách làm cụ thể đảm bảo đời sống cho công nhân cũng như không để lây chéo.
Tình hình dịch covid 19 trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang có những diễn biến.
Mới theo chiều hướng phức tạp khi địa phương này liên tục ghi nhận các ca mắc mới.
Ngoài điểm nóng của tâm dịch đầu tiên là tại thị xã Đức Phổ.
Rất nhiều địa điểm đang được ngành y tế cùng các lực lượng liên quan.
Căng mình kiểm soát và giảm thiểu tối đa nguồn lây nhiễm.
Đến thời điểm này, Quảng Ngãi đã có 3 địa phương xuất hiện dịch covid mười chín.
Gồm thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi và huyện miền núi Ba Tơ.
Với tổng số ca mắc là 119 ca.
Riêng trong ngày hôm nay tại chốt kiểm tra y tế tại Dốc Sỏi, huyện Bình Sơn.
Đã phát hiện một tài xế xe quê tỉnh Quảng Nam dương tính với SARS-CoV-2.
Tài xế này thường xuyên vào chợ đầu mối Quảng Ngãi lấy hàng.
Cũng trong chiều nay, một người dân quê ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Đã đến bệnh viện Phúc Hưng để xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Do có liên quan đến chợ đầu mối nông sản Quảng Ngãi và cho kết quả dương tính.
Công tác truy vết khoanh vùng dập dịch tại các điểm có ca dương tính.
Đang được Quảng Ngãi tốc lực thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Để điều tra làm rõ về hành vi phạm tội của những người có liên quan.
và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng bị khởi tố là hai vợ chồng đã đi từ chợ đầu mối huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh là khu vực đang có dịch về lưu trú tại thôn Phú Hòa.
Xã Mỹ Đức.
Nhưng khai báo y tế không trung thực gây khó khăn cho công tác truy vết, khoanh vùng xử lý.
Ngày 2 tháng 7, kết quả xét nghiệm khẳng định người vợ dương tính với SARS-CoV-2.
Được Bộ Y tế công nhận ca bệnh mã số 17951 và liên quan đến rất nhiều người.
Tính đến ngày 6 tháng 7, toàn tỉnh Lâm Đồng đã có thêm 5 ca mắc COVID-19 liên quan đến ca bệnh này.
Thời tiết các vùng biển phía Bắc đang rất xấu do cùng lúc tồn tại hai áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Áp thấp nhiệt đới thứ nhất đang ở khu vực quanh huyện đảo Hoàng Sa.
Dự báo trong 24 giờ tới, nó sẽ tiến gần vào đảo Hải Nam Trung Quốc và có khả năng mạnh lên thành bão.
Áp thấp nhiệt đới thứ hai vừa đi vào phía đông bắc của Bắc Biển Đông vào sáng nay.
Dự báo trong 24 giờ tới nó sẽ suy yếu đi vào đất liền Trung Quốc.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã có công điện yêu cầu các địa phương, các bộ ban ngành nâng cao tinh thần chủ động.
Ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc hai mươi h